hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đem nước đến, lợi dụng lúc không có người, Phú đã dùng vũ lực khống chế và thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nhân viên này. Được biết, Nguyễn Hoàng Phú là đối tượng bị truy nã theo quyết định số 01 ngày 26 tháng 1 năm 2015 của Cơ quan Cảnh sát Hình sự khu vực 2 Hải quân về tội cố ý gây thương tích, từng có hai tiền án về tội hủy hoại tài sản người.